Đoàn cán bộ gồm 25 y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và các y bác sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp phát thuốc miễn phí cho gần 400 bà con nhân dân của xã Mường Tuồng, một xã đặc biệt khó khăn của huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đoàn khám bệnh gồm các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và các y bác sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh với đầy đủ các chuyên khoa được tổ chức thành 9 phòng khám và cấp thuốc như phòng khám nội, ngoại, nhi, tai mũi họng, mắt, điện tim với mục đích bảo đảm khám tổng thể sức khỏe cho người được khám bệnh. Nhu cầu khám bệnh, chữa bệnh.

Gần 400 người dân đến khám bệnh đều được các y bác sĩ thăm hỏi tận tình, cẩn thận.
Theo thống kê của các y bác sĩ thì các bệnh thường gặp ở đây là bệnh đường ruột, viêm phế quản, viêm họng, viêm mũi.